Sáng nay ngày 17 tháng 7, tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Sơn La năm 2017. Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Các tổ chức quốc tế, hiệp hội doanh nghiệp trong nước và nước ngoài. Hội nghị được đánh giá sẽ mang lại.
Cơ hội phát triển kinh tế xã hội mạnh mẽ cho Sơn La nói riêng và các tỉnh vùng Tây Bắc nói chung.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Sơn La năm 2017 thu hút 22 tỉnh, thành phố, 9 ngân hàng lớn.
Năm tập đoàn và 70 doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia với mục đích giới thiệu tiềm năng.
Lợi thế, những cơ hội đầu tư tại Sơn La, qua đó mời gọi nhiều hơn nữa các tập đoàn.
Các tổ chức doanh nghiệp trong và ngoài nước đến đầu tư hợp tác kinh doanh.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những tiềm năng.
Thế mạnh của tỉnh Sơn La nói riêng và các tỉnh.
Vùng Tây Bắc nói chung trong phát triển du lịch và nông nghiệp công nghệ cao.
Đồng chí cũng đặt ra các yêu cầu cụ thể cho tỉnh Sơn La nói riêng và các tỉnh Tây Bắc nói chung.
Trong đó, nhấn mạnh tới việc giữ gìn bảo vệ an ninh biên giới, an ninh truyền thống và an ninh phi truyền thống.
Thúc đẩy nền sản xuất hàng hóa kinh tế thị trường, động viên ý chí khởi nghiệp.
Sự vươn lên trong mọi người dân, mọi cộng đồng.
Tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư và năng lực cạnh tranh của địa phương.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng như ý kiến của các doanh nghiệp và các nhà đầu tư, cam kết sẽ có những sự điều chỉnh phù hợp.
Cũng nhân dịp này, tỉnh Sơn La đã trao quyết định đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 41 dự án.
Thuộc nhiều lĩnh vực như giao thông, du lịch, thủy điện và nông nghiệp, với tổng mức đầu tư trên 22.000 tỷ đồng.